Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine, trong vòng đàm phán thứ tư giữa hai bên diễn ra vào ngày 16 tháng 3.
theo hình thức trực tuyến trong ngày thứ ba liên tiếp.
Nội dung thảo luận trọng tâm giữa hai bên là về cơ chế trung lập cho Ukraine.
Giới chức hai nước đánh giá đàm phán đang trong giai đoạn quan trọng và có cơ hội đạt được thỏa hiệp.
Trước đó, trưởng đoàn đàm phán của Nga, ông Vladimir Medinsky cho biết.
Hai bên đang thảo luận về cơ chế một quốc gia trung lập phi quân sự hóa cho Ukraine.
Nhưng nhà nước đó vẫn có quân đội và hải quân riêng.
Trong khi đó, đại diện đoàn đàm phán Ukraine, cố vấn văn phòng Tổng thống Mikhailo Podolyak cho biết.
Hai bên đang thảo luận về một mô hình có đảm bảo an ninh mang tính ràng buộc pháp lý.
Có sự tham gia của các đối tác quốc tế.
Nga và Ukraine đã tổ chức 3 vòng đàm phán trong các ngày 28 tháng 2, mùng 3 tháng 3 và mùng 7 tháng 3.
Kết quả là hai nước đã đồng ý thiết lập hành lang nhân đạo cho việc sơ tán dân thường.